Giao bài tập về nhà cho học sinh luôn là một thói quen của nhiều thầy cô giáo.
Ngay cả trong những dịp nghỉ lễ Tết, với kỳ vọng học sinh sẽ không bị quên kiến thức.
Trong khi đó học sinh chỉ mong Tết đến để được nghỉ ngơi, vui chơi thoải mái.
Vậy nên hay không nên giao bài tập cho học sinh trong dịp Tết?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Trong khi các cấp quản lý vẫn khẳng định không khuyến khích giao bài tập về nhà cho học sinh dịp Tết Nguyên đán.
Thì ở rất nhiều trường, việc giao bài tập về nhà cho học sinh vẫn khá phổ biến và là chuyện đương nhiên.
Với câu hỏi thầy cô có thể tặng cho học sinh món quà là một cái Tết không bài tập hay không?
Thì câu trả lời hầu hết vẫn là.
Thì mình cũng nói là lì xì cô sẽ lì xì vào đầu năm.
Nhưng mà cái bài tập Tết này không phải là cái để bắt các con mất thời gian.
Mà là để cho các con nhớ lại kiến thức, tại vì nghỉ 10 ngày.
Thì nếu mà không động đến sách vở thì nó quên hết kiến thức.
Còn đây là ý kiến của các em học sinh cũng như là phụ huynh học sinh về vấn đề này.
Nếu mà Tết các thầy cô giáo lì xì cho bọn con bằng việc không giao bài tập thì điều đó thật sự rất là vui.
Vì Tết bọn con có nhiều thời gian để chơi cũng như là sum họp với gia đình nhiều hơn ạ.
Trong các dịp Tết thì cô giáo thường đều tập.
Mỗi khi đi chúc Tết thì bố mẹ con đều bảo là.
Làm hết thì mới được đi.
Những bài tập về nhà trong dịp Tết con toàn để cuối tuần làm để gọi các bạn để chép bài của nhau.
Nhưng con nghĩ điều đấy thì không tốt với con.
Con học sinh là không muốn có bài tập vào Tết rồi.
Nên là con sẽ chọn là các cô sẽ không giao bài tập vào Tết.
Tôi hoàn toàn ủng hộ, hoàn toàn ủng hộ cho các cháu là cũng không nên giao bài tập.
Mà có thể là hướng các cháu đến những cái hoạt động xã hội.
Ví dụ như là sau cái buổi Tết thì có thể là các cô gặp lại các học trò, có thể vừa là chúc Tết.
Và hỏi các cháu xem là trong ngày Tết các con.
Con đã tham gia những hoạt động gì, đi đâu chơi, khám phá những hoạt động văn hóa.
Như thế nào của ngày Tết cổ truyền.
Tôi nghĩ đấy là hay hơn rất nhiều so với việc là chúng ta làm được bao nhiêu bài tập.
Tiết dạy cuối cùng của năm cũ trước khi cho học sinh về nghỉ Tết.
Của cô giáo Phạm Thanh Tâm, chủ nhiệm lớp 7A3, trường Trung học cơ sở Thanh Xuân Nam.
Món quà của cô giáo đã khiến học sinh tỏ ra phấn khích với tràng vỗ tay giòn giã.
Và mới đây, cộng đồng mạng đã truyền tay nhau hình ảnh một số bài tập Tết.
Theo một cách khác, khiến cho kỳ nghỉ Tết của các em học sinh trở nên nhẹ nhàng và ý nghĩa hơn.
Để có thêm những ý kiến về việc có nên hay không nên giao bài tập về nhà cho học sinh trong dịp Tết.
Chúng tôi đã có cuộc gặp gỡ với một cô giáo nữa, cô Phạm Thị Xuân Oanh.
Hiệu trưởng của trường Trung học cơ sở Thanh Xuân, Hà Nội.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn cô đã nhận lời tham gia chương trình.
Nhiều thầy cô giáo thì vẫn có thói quen là giao cho học sinh nhiều bài tập về nhà dịp Tết này.
Như là một món quà Tết, và đương nhiên là món quà Tết này thì được đặt trong dấu ngoặc kép.
Vậy thì mục đích của việc này là gì thưa cô?
Một số các thầy cô giáo thì cũng rất là lo lắng bởi vì là sợ một cái kỳ nghỉ dài như vậy.
Thì các con có thể là sẽ quên mất kiến thức khi mà các con trở lại lớp học.
Chính vì vậy mà các thầy cô, một số các thầy cô có cho thêm các con bài tập về nhà trong dịp Tết.
Để giúp các con ôn tập trong cái dịp nghỉ.
Trên thực tế thì theo cô, việc mà các thầy cô giáo giao nhiều bài tập.
Trong dịp Tết cho học sinh thì có đạt được cái mục tiêu như các thầy cô giáo đã kỳ vọng hay không ạ?
Cái việc mà cho bài tập Tết thì các cô giáo kỳ vọng là mỗi ngày.
Các con sẽ giở sách vở ra và học một chút để nhớ lại kiến thức.
Thế nhưng mà trên thực tế thì các bạn học sinh thì có những bạn lại dồn bài tập làm ở đầu kỳ nghỉ Tết.
Cắm cúi làm luôn ở giai đoạn đầu 1-2 ngày đầu tiên.
Và có những bạn thì lại chơi xong và đến 1-2 ngày cuối cùng thì bắt đầu mới lại.
Cắm cúi vào làm bài tập.
Thế thì thành ra là cái kỳ vọng của các thầy các cô giáo thì cũng có thể nó sẽ không được như mong muốn.
Vậy thì nếu như mà trong dịp nghỉ Tết, các thầy cô giáo không giao bất cứ một bài tập nào cho các em học sinh.
Thì điều này có gây ảnh hưởng gì tới kết quả học tập về sau của các em hay không?
Tôi nghĩ rằng là đứng ở vai trò là một cô giáo và đứng ở vai trò là một phụ huynh.
Thì tôi thấy cái việc mà nếu như không giao bài tập Tết cho các con.
Thì cũng không làm ảnh hưởng tới cái kiến thức của các con.
Sau khi nghỉ Tết để các con đến trường thì bao giờ nhà trường và các thầy các cô giáo.
Cũng dành những khoảng lượng thời gian để giúp cho các con củng cố lại bài vở, củng cố lại kiến thức.
Thế nên là các thầy cô cũng không quá lo lắng là các con sẽ quên hết kiến thức khi trong dịp nghỉ Tết.
Có ý kiến cho rằng nếu như không giao bài tập về nhà cho học sinh.
Thì các em hoàn toàn có thêm cơ hội để học thêm nhiều thứ khác từ cuộc sống.
Vậy thì cô có đồng tình với ý kiến này hay không ạ?
Nếu như để có một cái Tết không bài tập cho các con.
Thì tôi thấy cũng cái phương án đấy tôi cũng thấy nhất trí cái phương án đó.
Thì các con có rất nhiều những cái trải nghiệm thực tế cũng rất là bổ ích.
Ví dụ như là các con thăm hỏi ông bà, cha mẹ.
Rồi các con có thời gian để tham gia vào những cái lễ hội truyền thống của địa phương.
Các con còn như ở Hà Nội thì các con còn có thể đến Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Và trong những cái sinh hoạt của gia đình ngày Tết.
Thì các con có thể quây quần bên gia đình, bên những nồi bánh chưng này.
Rồi bên những mâm cơm sum.
Vầy vào những dịp, những cái bữa cuối năm cùng quây quần cả đại gia đình.
Thì theo tôi đấy cũng là những cái trải nghiệm rất là bổ ích.
Chứ không nhất thiết là các con phải có những bài tập trong sách vở.
Vâng, cảm ơn cô đã dành thời gian trò chuyện với chương trình.